trong thiên tài bão lũ bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân là ưu tiên hàng đầu

Trong thiên tai bão lũ, bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân là ưu tiên hàng đầu. Để hoàn thành được sứ mệnh đó, thậm chí đã có không ít cán bộ chiến sĩ anh dũng hy sinh. Dẫu vậy, lực lượng công an vẫn không nhụt chí, luôn là những cột mốc sống, những điểm tựa bình an cho nhân dân. Tối qua đến rạng sáng ngày hôm nay, các tổ cảnh sát 141 công khai và hóa trang đã triển khai nhiệm vụ.
Trên dọc tuyến đường Võ Chí Công.
Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Chỉ ít phút sau, nhóm 9 chiếc xe phân khối lớn đang tụ tập bên đường đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói, cả 9 chiếc xe này đều đã độ pô để tiếng nổ to hơn.
Chỉ cần nhích ga, pô xe này sẽ phát ra tiếng nổ khiến cho người đi đường phải ớn lạnh.
Tình trạng các đoàn xe máy độ pô điều khiển lạng lách đánh võng ở tuyến đường Võ Chí Công diễn ra với thời gian dài.
Lặp đi lặp lại nhiều lần, bất chấp lực lượng chức năng liên tục mở đợt bắt giữ các quái xế này.
Các phương tiện này sẽ được bàn giao về các công an phường Nhật Tân, Xuân La để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang thực hiện thu hồi.
Giải phóng mặt bằng Hồ Xuân Quế và Thái Long trên địa bàn phường Ngọc Thụy để thực hiện dự án theo quy hoạch.
Xung quanh việc lấp hồ thực hiện dự án này đang gặp rất nhiều ý kiến trái chiều.
Một số hộ dân sống gần hồ không đồng thuận với phương án của chính quyền.
Vì cho rằng đây là hồ tự nhiên có vai trò.
Quan trọng trong thoát nước và giữ gìn môi trường sống của họ.
Là một trong những người dân sinh sống lâu năm tại phường Ngọc Thụy, Long Biên.
Bà Thanh cũng như nhiều hộ dân khác không đồng thuận với phương án lấp hồ để triển khai dự án của quận Long Biên.
Chúng tôi sinh sống ở đây thì chúng tôi thấy là có được cái hệ thống hồ như thế này.
Là bà con được hưởng thụ một cách ban tặng của thiên nhiên.
Rất là cần thiết và rất là chính đáng.
Đồng tình là muốn cấp trên giữ lại cái hồ này cho bà con.
Không muốn là lấp hồ đi để mà bán đất phân lô.
Không chỉ bà Thanh mà nhiều người dân phường Ngọc Thụy đều mong muốn chính quyền thay đổi phương án thực hiện dự án.
Và nhiều người cũng rất băn khoăn về cách triển khai dự án này của quận Long Biên.
Phải có biển công trình sử dụng vào việc gì.
Chủ đầu tư là ai?
Có quyết định phải đưa thông tin đến người dân thì mới tiến hành thực hiện cái việc san lấp mặt bằng hoặc là tát ao hoặc đổ đất chứ.
Cả một cánh đồng này rất là rộng mà lấy đất rồi 3 năm nay cứ quay tôn để đấy, phân lô từng lô rồi nhưng xây tôn để đấy chưa làm cái gì cả.
Bên ngoài là chưa làm, nhưng tại sao lại phải lấp cái ao này vội vàng làm gì?
Về phía Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, đơn vị này khẳng định.
Đây là dự án đã có quyết định chủ trương đầu tư từ năm 2000.
Việc thu hồi ao hồ trên địa bàn để đấu giá quyền sử dụng đất tại phường Ngọc Thụy là thực hiện theo đúng dự án đã được phê duyệt.
Hai cái hồ này là được giao trước năm 2005 và trước khi giao ấy, là cái hồ này, các cái ao này thì là cái những ruộng trũng và như luồng lạch như tôi đã nói trước.
Và được các hộ này là đào và cải tạo thành.
Ao như bây giờ.
Còn nguồn gốc của cái đất của cái hai cái ao này là đất công của ủy ban phường quản lý và đất được giao 64, đất nông nghiệp giao 64 cho các hộ.
Còn hiện tại hai cái ao này là không phải ao thoát nước mà thì là ao tù, hiện tại nó chỉ là phục vụ cho cái nhu cầu sản xuất kinh doanh nhà hàng và công dịch vụ cá của cái.

Tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú. Qua khám xét đã phát hiện lập biên bản thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy, cùng một số đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Dương Thanh Sang cùng các đối tượng có liên quan đã được mời ra cơ quan công an để làm việc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Kiên Được, sinh năm 1988, ngụ tại ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ, huyện Cầu Ngang về hành vi giết người. Theo kết.
Quả điều tra ban đầu, đêm 30 tháng 3 năm 2022, khi đã uống rượu bia cùng bạn xong, được về nhà, thấy mẹ ruột là bà Thạch Thị Bông, sinh năm 1954, cùng ngụ ấp Căng Nôm, xã Trường Thọ.
Đang nằm ngủ và suy nghĩ là mẹ mình có nhiều con nhưng không phụ nuôi dưỡng, chỉ mình được chăm sóc nên bực tức và cho rằng đây là gánh nặng.
Sau đó, Được gọi bà Bông thức dậy nói chuyện rồi xảy ra cự cãi. Lúc này, Được đã dùng tay chân đánh và đá liên tiếp vào người bà Bông.
Mặc cho bà Bông năn nỉ van xin đừng đánh. Không dừng lại, Được còn dùng tay đập mạnh đầu bà Bông vào bức tường bằng bê tông nhiều lần và đánh liên tiếp vào người, làm bà té ngã.
Bà Bông bỏ chạy ra phía trước sân nhà rồi nằm xuống nền đất và bất tỉnh. Thấy bà Bông không cử động, gọi không trả lời nên Được bế bà Bông vào trong nhà.
Ngày 31 tháng 3 năm 2022, được cùng người thân đưa bà Bông đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh khám, điều trị.
Đến ngày 1 tháng 4 năm 2022, bà Bông tử vong.
Ngày 2 tháng 4 năm 2022, Được đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý.
2 năm qua, người dân lưu thông qua dòng Cổ Chiên đoạn qua tỉnh Vĩnh Long rất bức xúc khi đi ngang một bãi cọc ngầm được đóng bằng hàng trăm cây dừa cạnh dòng Cổ Chiên.
Điều đáng nói là nơi đây đã từng xảy ra các vụ tai nạn đường thủy, dù đã xác định là vi phạm nhưng chủ đầu tư cũng như ngành chức năng tỉnh Vĩnh Long.
Vẫn chưa có hướng giải quyết.
Bãi cọc ngầm này đã tồn tại 2 năm qua trên sông Cổ Chiên thuộc xã Mỹ An, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Mỗi khi thủy triều dâng cao, những thân dừa được cắm xuống dòng sông không khác gì cái bẫy đối với tàu ghe qua lại.
Theo người dân địa phương, khu vực này trước đây là một bãi bồi.
Thay vì xử lý để các phương tiện đi từ sông Cái Lốc ra sông Cổ Chiên dễ dàng hơn.
Chính quyền địa phương lại giao bãi bồi này cho một doanh nghiệp làm ao nuôi cá kết hợp với điện mặt trời.
Theo tìm hiểu, đây là dự án nuôi thủy sản công nghệ cao kết hợp với điện mặt trời của Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Du lịch Vĩnh Long.
Triển khai từ năm 2019, nhưng dự án phải tạm dừng do làm không đúng với phương án được duyệt.
Hậu quả là một bãi cọc chắn ngang tuyến đường thủy, là nguy cơ gây tai nạn cho ghe xuồng của bà con khi lưu thông qua đây.
Chiều ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Xảy ra tại kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa thuộc xã Xuân Thới Sơn, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện cháy bên trong kho bãi chứa vải trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Thế Sơn, huyện Hóc Môn.
Nhiều người huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng không thành.
Do bên trong kho bãi chứa nguyên vật liệu dễ cháy, ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn đã điều nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa, tránh cháy lan.
Đến trưa cùng ngày, vụ cháy được khống chế và dập tắt.
Song phần lớn mái che kho bãi đổ sập, một xe tải cháy trơ khung và nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, dù đã nhận tiền đền bù, song nhiều hộ dân thuộc diện di dời cho dự án.
Quốc tế Long Thành vẫn đang mong được bốc thăm suất tái định cư để sớm ổn định cuộc sống.
Ghi nhận tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trong khi những hạng mục đầu tiên của dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành đã khởi công.
Thì ở ấp Suối Trầu 1, xã Bình Sơn, cách công trường không xa, cuộc sống chờ đợi của người dân vẫn tiếp diễn.
Đây là một trong những gia đình đã hơn 30 năm sống ở Suối Trầu.
Và hơn 20 năm không thể xây dựng nhà cửa do vướng dự án sân bay.
Bị thu hồi đất.
Đã nhận được tiền đền bù, hỗ trợ tái định cư giữa tháng 12 năm ngoái.
Thế nhưng, từ đó đến nay, việc bốc thăm tái định cư vẫn chưa thấy đâu.
nhận cái tái định cư để tôi làm nhà để ổn định cuộc sống
Chỉ riêng ở ấp Suối Trầu 1, theo ông Tuyên, có hàng chục gia đình như ông được tái định cư hộ chính.
Đã nhận tiền đền bù nhưng chưa bốc thăm.
Mặc dù ở ngay sát bên khu dân cư ấp Suối Trầu 1, công trường thi công sân bay hiện đã tấp nập.
Và sắp tới hướng lộ 10, con đường độc đạo nối vào ấp sẽ đóng đường để thi công.
Do đó sẽ không tránh khỏi tác động lớn tới cuộc sống của người dân nơi đây.
Nhà nước coi cho bà con ra ngoài sớm, con em ta đi học nữa.
Đi học mà xe bây giờ chạy đi từ đây ra ngoài đó về nhà quần áo thành màu nâu.
Xe bên xe container chạy quá trời.
Thì yêu cầu vậy thôi chứ còn yêu cầu gì nữa.
Thì nhà nước mau để cho bà con ta ra ngoài đó sớm, bốc thăm sớm.
Hộ phụ là chưa ai được bốc thăm một người hộ phụ nào hết á.
Hộ chính đang còn lại đây này, tôi là hộ chính này.
Trong khi đó, khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn phục vụ dự án sân bay đã hoàn thành hạ tầng kỹ thuật.
Đón cư dân từ tháng 10 năm ngoái.
Theo thống kê, có tổng số hơn 4.300 hộ dân sẽ được bố trí nơi ở mới tại đây.
Song mới chỉ có 1.365 hộ được bốc thăm đất.
Số thực tế đã nhận đất xây nhà còn ít.

Những năm gần đây, ngành công nghiệp không khói tại huyện đảo Phú.
Quý của tỉnh Bình Thuận đã thật sự khởi sắc.
Ngày càng hướng đến tính chuyên nghiệp, hiện đại và đa dạng.
Từ đó thu hút mạnh mẽ du khách trong nước và quốc tế đến với hòn đảo tiền tiêu thân yêu của Tổ quốc.
Sau đại dịch Covid-19, đông đảo du khách trong nước đã đến đảo Phú Quý xinh đẹp.
Để được đắm mình trong không gian biển trời xanh mát trong lành, hoang sơ kỳ vĩ.
Thiên nhiên đã ban tặng cho hòn đảo ngọc của Bình Thuận vô vàn cảnh đẹp khó nơi nào có được.
Vì thế mà ai đã đến Phú Quý một lần đều để lại ấn tượng khó.
Em thấy thì biển rất là đẹp, sạch và người dân thì thân thiện.
Em mới ra là được sáng nay em mới tới bước chân tới đây.
Thật sự là ở đây rất là đẹp luôn, hoang sơ.
Chắc chắn là lần sau em sẽ quay lại lần nữa.
Khoảng cách giữa đất liền với đảo đã được xích lại gần hơn với chỉ 2,5 giờ đi tàu cao tốc.
Nhờ đó, du khách đến với đảo thuận tiện hơn.
Ngoài ra, cách làm du lịch của những người dân trên đảo đều xuất phát bằng niềm đam mê chuyên nghiệp.
Luôn vì sự phát triển của quê.
nhiều bạn trẻ
Nhiều bạn trẻ là người địa phương đã mạnh dạn làm du lịch.
Với mong muốn kết nối nhiều hơn nữa du khách gần xa với đảo.
Làm du lịch Phú Quý, anh em cũng thống nhất là mình làm từ cái tâm giúp du khách ở phương xa.
Giúp đặt vé tàu, khách sạn, cách di chuyển như thế nào để đến với Phú Quý một cách dễ dàng.
Điều mà chúng tôi muốn đem đến cho quý khách là chúng tôi muốn đem cái hình ảnh Phú Quý đi khắp mọi miền đất nước.
Để giúp Phú Quý càng ngày càng phát triển hơn.
Nếu trước đây du khách ra đảo Phú Quý.
Du lịch dài ngày, phần lớn chỉ lưu trú theo hình thức homestay ở các nhà dân.
Thì bây giờ đã có rất nhiều nhà nghỉ, khách sạn sang trọng.
Dịch vụ vui chơi giải trí ẩm thực cũng đa dạng phong phú.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của du khách.
Trước khi đến đây thì bọn em cũng có đọc review ở trên các hội nhóm các thứ rồi.
Và khi đến đây thì em cũng có hỏi các cô chú ở cái khách sạn mà em đang ở ấy.
Thì có hướng dẫn em là gọi cho cái anh hướng dẫn viên về các bạn một nhóm hướng dẫn viên du lịch ở đây.
Thì các bạn ấy chỉ rất là nhiệt tình ấy ạ. Nghĩa là.
Và kiểu bày cho bọn em là đi như thế nào, đường đi như thế nào.
Xong rồi là lịch trình sắp xếp phù hợp với lại cái sức khỏe.
Với lại cái mong muốn yêu cầu của bọn em.
Trong 3 tháng đầu năm, Phú Quý đón gần 8.000 lượt khách.
Dù có giảm so với cùng kỳ, nhưng đây là con số ấn tượng.
Cho thấy sự hồi phục nhanh sau đại dịch.
Bên cạnh đó, để cho du khách lựa chọn Phú Quý là điểm đến thường xuyên và bền vững.
Thì công tác đảm bảo an.
Trật tự, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng luôn được các ngành chức năng chú trọng tăng cường.
Để cho du khách có thể cảm thấy yên tâm khi đến đây.
Để thực hiện cái chủ trương là đưa Phú Quý trở thành một cái điểm du lịch trong thời gian tới.
Thì công an Phú Quý cũng đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ.
Nhất là đội quản lý hành chính.
Là sẽ thường xuyên phối hợp với công an các xã.
Để kiểm tra các ngành nghề lưu trú.
Để đảm bảo cái việc an toàn cho khách du lịch khi đến địa phương.
Để hướng tới chúng tôi sẽ là phối hợp với các lực lượng khác trên địa bàn huyện.
Thực hiện cái chủ trương chung của Ủy ban nhân dân huyện.
Một đó là tiếp tục kêu gọi cái đầu tư trên tất cả các lĩnh vực để phát triển xã hội.
Ví dụ như về tiếp tục đầu tư tàu cao tốc.
Hướng dẫn định hướng cho bà con về các phát triển cái du lịch cộng đồng.
Để vừa tạo ra công ăn việc làm.
Và chúng tôi xác định đây là một cái dòng sản phẩm hết sức là quan trọng cho người dân trên đảo Phú Quý.
Theo quy hoạch, đến năm 2030, Phú Quý sẽ đón khoảng 74.000 lượt khách.
Trong đó khách quốc tế khoảng 6 lượt, tổng doanh thu từ du lịch là 380 tỷ đồng một năm.
Với những gì Phú Quý đang nỗ lực thực hiện.
Hy vọng thời gian không xa, đảo ngọc này sẽ là một điểm đến thật sự lý tưởng của du khách trong nước và.